Cơ quan công an tỉnh Kiên Giang đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Thúy Ái sinh năm một nghìn chín.
Ngụ huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, đang cất giấu tại nhà riêng hơn 5 bao thuốc lá lậu.
Đối tượng Ái đã buôn bán thuốc lá lậu từ cuối năm 2000.
Sau gần 2 tuần bắt giữ và củng cố chứng cứ, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã bắt tạm giam Nguyễn Thị Thúy Ái về tội buôn bán hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 5 giờ sáng ngày 18 tháng 4 năm 2000.
Lực lượng công an huyện Châu Thành tiến hành kiểm tra tại nhà đối tượng Ái.
Ở ấp Phước Lợi, xã Mong Thọ B, Châu Thành.
Phát hiện và thu giữ hơn 5.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu, một xe mô tô và số tiền 22 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Ái thừa nhận việc buôn bán thuốc lá lậu được bà ta thực hiện từ cuối năm 2019 đến nay.
và đã thu lợi bất chính với số tiền gần 100 triệu đồng.